Trước những thiệt hại do mưa lũ gây ra tại tỉnh Quảng Bình.
Chính phủ quyết định xuất cấp 1.000 tấn gạo để hỗ trợ cho người dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình phối hợp với Cục Dự trữ Quốc gia khu vực Bình Trị Thiên.
Đã hoàn thành việc phân bổ 1.000 tấn gạo để hỗ trợ cho người dân các vùng bị thiệt hại.
Để kịp thời cấp phát gạo cho nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình giao Sở Lao động Thương binh.
Và Xã hội chủ trì phối hợp với Cục Dự trữ Quốc gia khu vực Bình Trị Thiên.
Ủy ban nhân dân các huyện thị xã tổ chức giao nhận và hướng dẫn các địa phương cấp phát khẩn trương.
Đúng đối tượng và phù hợp với tình hình khó khăn thực tế trên địa bàn.
Theo đó, huyện Lệ Thủy được cấp 150 tấn, huyện Quảng Ninh 50 tấn, huyện Bố Trạch 150 tấn.
Huyện Quảng Trạch 150 tấn, huyện Tuyên Hóa 30 tấn, huyện Minh Hóa 300 tấn và thị xã Ba Đồn 170 tấn.
Đặc biệt ưu tiên cho các xã vùng biên, vùng bị nước lũ chia cắt cô lập.
Bình quân mỗi khẩu 15 kg gạo một tháng và trong vòng 3 tháng.
Trong đó ưu tiên nhất cho các hộ gia đình có nguy cơ thiếu đói.
Đến ngày 20 tháng 9, các địa phương trong tỉnh Quảng Bình đã cấp phát xong số gạo hỗ trợ của chính phủ.
Đến tay người dân bị thiệt hại do thiên tai.